Ngày 13 tháng 1, tại trụ sở Hội Khmer Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh, Campuchia, công ty Viettel Campuchia tặng 150 suất quà cho bà con người Campuchia gốc Việt có hoàn cảnh khó khăn nhằm góp phần giúp đỡ bà con đón Tết Canh Tý 2020 thêm vui tươi đầm ấm.
Ngoài phát quà Tết cho các gia đình gốc Việt có hoàn cảnh khó khăn tại thủ đô Phnom Penh, công ty Viettel Campuchia cũng phát gần 600 suất quà, bao gồm gạo, mì, đường, muối, nước mắm, mứt Tết và bánh kẹo cho bà con Việt kiều ở các tỉnh thành có chi hội Khmer Việt Nam trên đất nước Chùa Tháp.